Thưa quý vị, Bệnh viện Nhi đồng Tp Hcm cho biết vừa cứu sống một trường hợp trẻ bị biến chứng sốc.
Suy hô hấp nặng liên quan đến COVID-19.
Đặc biệt, đây không phải là một mà đã có rất nhiều trẻ em ở thành phố Hồ Chí Minh nhập viện vì bệnh liên quan đến COVID-19.
Cách đây một tuần, bệnh nhi PTF, 11 tuổi, ngụ ở quận Bình Tân, tp Hcm.
Nhập viện trong tình trạng sốt cao, đau bụng, chân tay lạnh.
Trong đó tình trạng sốt cao kéo dài liên tục 7 ngày.
Bệnh viện Nhi đồng tp hcm xét nghiệm nhanh kháng nguyên âm tính với SARS-CoV-2.
Nhưng khi xét nghiệm định lượng kháng thể kháng virus SARS-CoV-2 cho bé đã thấy mắc COVID-19 trước đó.
Các bác sĩ nhanh chóng hội chẩn, chẩn đoán trẻ bị hội chứng viêm đa hệ thống liên quan COVID-19 thể có sốc.
Kết quả sau gần một tuần điều trị, tình trạng trẻ cải thiện dần, hết sốt, hết đau bụng, mạch huyết áp ổn định, không cần thở oxy.
Bác sĩ Nguyễn Minh Tiến, Phó Giám đốc Bệnh viện Nhi đồng tp hcm cho biết.
Từ ngày 1 tháng 10 năm 2021 đến 22 tháng 2 năm 2022, bệnh viện tiếp nhận 92 trường hợp bị hội chứng viêm đa hệ thống.
Trong đó có 11,9% ca bệnh tương tự như bệnh nhi nói trên.
Ngoài ra, 77,2% trường hợp gia đình không phát hiện trẻ bị mắc covid mười chín.
Do không có biểu hiện triệu chứng hoặc có triệu chứng sốt nhẹ, ho ít.
Bác sĩ Tiến khuyến cáo phụ huynh lưu ý khi thấy con em mình sốt cao trên 2 ngày, nổi hồng ban da, đỏ mắt, đau bụng, tiêu chảy, nôn.
Hãy đưa trẻ đến cơ sở y tế có chuyên khoa để được bác sĩ thăm khám xét nghiệm.
Vì ngoài hội chứng viêm đa hệ thống, trẻ có thể mắc sởi, rubella, sốt xuất huyết, bệnh tay chân miệng, nhiễm trùng huyết, viêm ruột thừa.
Phụ huynh tuân thủ 5K, tiêm vaccine cho con theo chương trình của ngành y tế, chế độ dinh dưỡng cho trẻ.
Cho trẻ tập luyện cân bằng về mặt học tập, nghỉ ngơi, giải trí, thể dục thể thao.
Hài hòa như vậy thì trẻ có sức khỏe và sức đề kháng, bác sĩ Tiến nói.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến hết sức phức tạp, cùng với khuyến cáo của bác sĩ.
Hy vọng mỗi phụ huynh lưu ý, đặc biệt khi trẻ có những triệu chứng dù là nhỏ nhất.
Nếu thấy trẻ có những dấu hiệu dù là nhẹ nhất như sốt nhẹ.
Cũng nên cho trẻ đến bệnh viện thăm khám để được phát hiện bệnh và điều trị sớm nhất.